Tra bước đầu vào khoảng 18 giờ 30 phút chiều ngày 27 tháng 10, bà Huỳnh Thị Cảnh tới phòng trọ để tìm con gái mình là chị Huỳnh Thị Quyền, 35 tuổi, quê Bến Tre, thì phát hiện chị Quyền tử vong trong nhà vệ sinh. Qua khám nghiệm bước đầu, chị Quyền tử vong trong tư thế nằm úp, trên cổ có một sợi dây dù, đầu có dấu hiệu tổn thương và chảy nhiều máu, một số tài sản của chị Quyền cũng bị mất. Người dân khu trọ cho biết nạn nhân có tình cảm với một thanh niên chưa rõ lai lịch. Trước thời điểm phát hiện vụ việc, người này có tới phòng trọ của chị Quyền chơi. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố đối tượng Lê Thanh Hoài, 36 tuổi, ở phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khám xét nhà đối tượng, cảnh sát đã thu giữ 3 khẩu súng và nhiều tăng vật có liên quan.
Trước đó tại nhà của đối tượng Hoài, cảnh sát đã bắt quả tang và khám xét thu giữ một số lượng lớn heroin và ma túy đá, 2 cân tiểu ly dùng để chia nhỏ ma túy và các dụng cụ liên quan đến việc sử dụng chất ma túy.
Mở rộng khám xét nơi ở của Hoài, tổ công tác còn thu giữ thêm 3 khẩu súng, gần 20 viên đạn của súng quân dụng và trên 200 viên đạn bi.
Qua kiểm tra điện thoại của Hoài có rất nhiều tin nhắn thể hiện nội dung trao đổi mua bán súng và ma túy.
Lê Thanh Hoài từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Một tiền án về tội tổ chức sử dụng chất ma túy với tổng mức án là 9 năm tù giam và nghiện ma túy đã 10 năm nay.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã gửi giám định 3 khẩu súng để có căn cứ xử lý Lê Thanh Hoài theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Bình Định, Công an thành phố Quy Nhơn đã thực hiện lệnh bắt tạm giam đối tượng Vĩnh Tráng, 50 tuổi, trú thành phố Quy Nhơn về hành vi cướp tài sản.
Trưa ngày 23 tháng 10, Vĩnh Tráng đã trùm kín mặt và mang dao đột nhập vào nhà bà.
Lê Thị Ngọc Huệ, 60 tuổi ở cùng địa phương, khống chế nạn nhân cướp tài sản.
Khi Tráng đang hành sự thì bà Huệ hoảng quá đã kêu to.
Người dân gần đó nghe thấy đã chi hô và vây bắt tên cướp giao cho cơ quan công an xử lý.
Thời gian vừa qua, phong trào toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn tỉnh Cà Mau ngày càng phát triển mạnh mẽ và có sức lan tỏa.
Qua đó đã góp phần tuyên truyền, động viên, khích lệ quần chúng nhân dân tích cực tham gia vào phong trào.
Không chỉ chủ động phòng ngừa tội phạm mà nhiều.
Người dân đã có tinh thần dũng cảm mưu trí, kiên quyết tấn công tấn áp tội phạm.
Tiếp xúc với phóng viên, bà Từ Thị Bé Tư, trú tại ấp Tân Hiệp, xã An Xuyên, thành phố Cà Mau.
Vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại việc mình bị hai đối tượng.
Ra tay cướp giật sợi dây chuyền vàng mà bà đang đeo trên người.
Tại đoạn đường thuộc ấp 1 xã Tân Lộc, huyện Thới Bình một cách hết sức táo bạo, liều lĩnh.
Trong nhà tôi mới bước ra tới mí lộ đó, tôi mới đứng đó. Thì ở trên cầu nó cũng đứng đó, nó dừng dừng dừng đó, nó mới chạy xuống. Chạy xuống thì nó giật tôi thì nó chạy đi luôn.
Rồi tôi mới chạy theo tôi la, cướp giật dây chuyền tôi. Rồi ở nhà trong nhỏ.
Nhỏ con gái nó mới chạy ra, nó thấy tôi la quá, nó nhảy xe nó chạy theo, nó rượt.
Nghe tiếng chi hô của bà Tư, anh Ngô Hoàng Tuấn và anh Từ Hiền Đệ.
Cùng nhiều người dân địa phương đã dũng cảm, kiên quyết cùng nhau đuổi theo truy bắt đối tượng cướp giật.
Chạy được khoảng 2 km thì anh Tuấn và anh Đệ đuổi kịp, chặn đầu xe.
Với sự giúp sức của người dân, các anh đã khống chế bắt được hai tên cướp giật.
Cùng tăng vật giao cho công an xử lý.
Tôi mới lên đó là lấy xe rượt theo hai đối tượng là chạy chiếc Exciter đó.
Là để mà giật cọng dây chuyền của cô Tư đó là mới rượt theo là đuổi bắt nó.
Đuổi bắt nó với là một số người dân nữa là cũng rượt theo dữ lắm.
Rượt theo nhiều lắm rồi mới là ép nó rồi cái nó mới té xe.
Rồi cái là anh em là nhào lại là bắt nó.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận tên là Lê Hoàng Linh, sinh năm 1996.
Trú tại xã Tân Hưng, huyện Cái Nước và Nguyễn Văn Dầu, sinh năm 1999.
Chú xã An Xuyên, thành phố Cà Mau. Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận do muốn có tiền tiêu xài.
Nhưng lười lao động nên cả hai rủ nhau chạy xe máy trên các tuyến đường vắng.
Tìm người mang tài sản có giá trị để cướp giật.
Hành động của anh Tuấn và anh Đệ cùng người dân địa phương được lực lượng công an đánh giá cao về tinh thần dũng cảm truy bắt tội phạm.
Đây là một cái sự là dũng cảm cũng như sự đoàn kết của bà con ở trên địa phương để làm như thế nào.
Để bảo vệ cái tài sản của mình, là bảo vệ cái sự bình yên khi các cái đối tượng.
Nhất là những đối tượng lạ mặt ở những nơi khác xuất hiện ở địa phương mình.
Bà con cũng luôn luôn cảnh giác và phòng ngừa, tố giác.
Những các cái biểu hiện đó để cho cơ quan công an cùng với chính quyền địa phương để ngăn chặn kịp thời.
Để khích lệ động viên tinh thần của anh Ngô Thanh Tuấn và Từ Hiền Đệ.
Giám đốc công an tỉnh đã tặng giấy khen cho hai anh vì có thành tích dũng cảm truy bắt tội phạm.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tân Lộc, huyện Thới Bình cũng tặng giấy khen cho hai người dân khác cùng tham gia vây bắt.
Qua vụ việc trên cho thấy, nơi nào nhân dân đồng lòng đoàn kết, kiên quyết đấu tranh với tội phạm.
Thì nơi đó tình hình an ninh trật tự luôn được giữ vững, ổn định.
Tiếp tục với những tin tức khác, mua điện thoại iPhone giả với mục đích bán kiếm lời.
Đối tượng Trần Văn Cường, chú huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bị lực lượng công an bắt quả tang.
Ngày 31 tháng 8, tổ công tác của công an huyện Lập Thạch kiểm tra xe ô tô.
Phát hiện trên xe có 50 chiếc điện thoại di động nhãn hiệu iPhone.
Chủ xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Tổ công tác đã lập biên bản thu giữ toàn bộ vật chứng.
Kết quả xác minh số điện thoại trên là hàng giả của điện thoại di động iPhone 8.
Qua đấu tranh, Cường khai nhận mua số hàng trên ở chợ Đồng Xuân, Hà Nội.
Với giá là hơn 800.000 đồng một chiếc đem về bán lại kiếm lời.
Công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu vừa triệt xóa thành công điểm đá gà ăn tiền, bắt giữ 14 đối tượng có liên quan.
Vào lúc 14 h ngày 24 tháng 10, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu đã bố trí lực lượng bắt quả tang 14 đối tượng.
Đang có hành vi đá gà ăn tiền tại khu đất trống thuộc xã Vĩnh Hưng, huyện Vĩnh Lợi.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ ba con gà đá, 12 điện thoại di động.
Số tiền gần 30 triệu đồng và một số tăng vật.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, siêu bão Chutu giật trên cấp 17 hiện đang tiến sát về phía đông.
Vào hồi 1 giờ ngày 29 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,7 độ Vĩ Bắc, 126,9 độ Kinh Đông.
Cách đảo Luzon, Philippines khoảng 480 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 15, từ 165 đến 185 km trên giờ, giật trên cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được từ 15 tới 20 km.
Đến 1 giờ ngày 30 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,7 độ Vĩ Bắc, 122,8 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển phía đông đảo Luzon.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 15, từ 165 đến 185 km trên giờ, giật cấp 17.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội tham mô tài sản.
Đối tượng Nguyễn Đặng Ngân sinh năm 1945.
Hộ khẩu thường trú tại xã Quỳnh Hồng, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Cao 1m60, sống mũi thẳng, dái tai trúc và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Quang Vinh, sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Có sẹo thẳng dài 1 cm, cách 3 cm trước dái tay phải.
Còn về tội cướp tài sản.
Công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Công Bốn, sinh năm 1962.
Hộ khẩu thường trú tại xã Quỳnh Mỹ, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Số máy đường dây nóng 069 23 22 471 hoặc 069 23 21667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có.
Giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.